Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, dịch bệnh lở mồm long móng và dịch tả lợn châu Phi đã khiến địa phương này phải tiêu hủy hơn 5.300 con.
Con số này có lẽ sẽ còn tiếp tục gia tăng khi dịch bệnh trên gia súc vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt do thiếu vaccine phòng ngừa.
Tỉnh Quảng Ngãi triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch cho gia súc.
Tuy nhiên, dịch tả lợn châu Phi xảy ra ồ ạt khắp nơi trên địa bàn tỉnh.
Nhất là ở các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ, hộ chăn nuôi không cách ly phòng bệnh tốt nên nguy cơ phát sinh và lây lan ra diện rộng rất cao.
Hiện nay, địa phương này thiếu vaccine phòng chống dịch bệnh trên gia súc.
Để khống chế và ngăn chặn nguy cơ các ổ dịch phát sinh, tỉnh Quảng Ngãi kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xem xét hỗ trợ 50.000 liều vaccine lở mồm long móng típ O.
Và 20.000 lít hóa chất Bencoxit từ nguồn dự trữ quốc gia để thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh ở gia súc, gia cầm trên địa bàn tỉnh.